Tại cáo trạng lần này, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố các bị can tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Lạm dụng chức vụ chiếm đoạt tài sản, tham mô tài sản và cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Đồng thời cơ quan tố tụng cũng truy tố bổ sung Hà Văn Thắm, Nguyễn Xuân Sơn tội tham ô tài sản, khoản tiền các bị can tham ô là hơn 49 tỷ đồng.
Vận chuyển 13 bánh heroin đi tiêu thụ, đối tượng Lý Văn Dương.
Trú tại tỉnh Lâm Đồng vừa bị công an huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La bắt giữ tại khu vực bản Co Tràm, xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên từ Lào về cho một người đàn ông không rõ danh tính ở dưới xuôi.
Đang trên đường vận chuyển thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ. 15 năm tù là mức án.

Riêng 2 tuần cuối tháng 7 ghi nhận 4 bệnh nhân tử vong vì sốt xuất huyết. Thời tiết hiện nay rất thuận lợi cho muỗi vằn sinh sôi nảy nở và dịch bệnh sốt xuất huyết bùng phát mạnh.
Do đó, người dân cần chú trọng công tác vệ sinh môi trường, diệt long quăng bọ gậy, đồng thời chủ động phun phòng dịch bệnh sốt xuất huyết, ngăn chặn sự lây truyền của dịch bệnh.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.